với cái mong muốn đa dạng và quá lớn của người việt của chị em phụ nữ
trong cái việc làm trắng thì các nhãn hàng đưa ra rất nhiều sản phẩm

thì chúng ta nên sử dụng các sản phẩm mà có uy tín có chất lượng có nguồn gốc
và sử dụng các dịch vụ làm sáng da làm trắng đều màu da tại các cơ sở uy tín
vâng ạ xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi ạ
Quả trong việc làm trắng thì chúng ta nên sử dụng các sản phẩm mà có uy tín, có chất lượng, có nguồn gốc và sử dụng các cái dịch vụ làm sáng da, làm trắng đều màu da tại các cơ sở uy tín. Vâng ạ, xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi ạ. Quý vị thân mến, như vậy là sự khác biệt chủ yếu giữa sản phẩm làm sáng da.
Sản phẩm làm trắng da và sản phẩm làm đều màu da đều tùy thuộc vào thành phần cũng như công dụng của sản phẩm.
Và vào mục đích sử dụng của bản thân, chúng ta muốn cải thiện làn da của mình.
Muốn cho làn da của mình đã đẹp nay còn đẹp hơn hoặc là cả hai.
Thì đòi hỏi chúng ta nên chọn sản phẩm.
Có chứa các thành phần thích hợp nhất đối với làn da của mình.
Cũng như lựa chọn phương pháp làm trắng sáng da an toàn và hiệu quả.
Và trong chương trình ngày mai, chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị cũng như chị em phụ nữ.
Một phương pháp làm trắng sáng da được các chuyên gia da liễu ghi nhận.
Về sự an toàn cũng như hiệu quả mà nó đem lại.
mời quý vị và bạn hãy chú ý đón xem